Trong buổi đối thoại giữa các bên liên quan và ngư dân về sự cố tàu vỏ thép vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức.
Các ngành chức năng và chủ tàu không đồng tình với việc Tổng công ty Cổ phần Bảo Minh không chi trả bồi thường cho thiết bị.
Xào chụp lưới trước mũi tàu cá hay còn gọi là càng chữ A.
Việc làm của Tổng công ty Cổ phần Bảo Minh đã gây ra nhiều bức xúc đối với chính quyền, các ngành chức năng và ngư dân tỉnh Phú Yên.
Ông Phan Thanh Trị ở phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa là chủ tàu cá vỏ thép PI 99991 TS được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ với tổng kinh phí hơn 18 tỷ đồng.
Trong quá trình khai thác thủy sản, tàu gặp một số sự cố hỏng hóc nhỏ đã được khắc phục xong, trong đó sự cố xào chụp lưới trước mũi tàu cá, còn gọi là càng chữ A.